Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Vào ngày hôm qua tại khu vực xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tăng hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Vàng A Sử sinh năm 1983 và Vàng A Pó sinh năm 1980 cùng trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là bốn bánh heroin, bốn cục nhựa thuốc phiện, một khẩu súng tự chế cùng một số vật chứng liên quan khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công ty Tân Tín Đạt do đối tượng Nguyễn Sĩ Dũng.
Trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An làm giám đốc.
Đã lợi dụng vỏ bọc là công ty tài chính nhưng thực chất là cho vay lãi nặng với hàng chục văn phòng.
Ở hàng chục tỉnh thành phố trên cả nước. Đường dây này vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa.
Cụ thể, Công an tỉnh Nghệ An đã huy động gần 500 cán bộ chiến sĩ tiến hành bắt khám xét đồng loạt.
Tại 51 điểm là văn phòng đại diện công ty tài chính Tân Tín Đạt tại 28 tỉnh thành phố trên khắp cả nước.
Qua đó bắt giữ 52 đối tượng.
Bước đầu làm rõ số tiền sử dụng để cho vay là hơn 1.000 tỷ đồng với hơn 10.000 bị hại.
Mức lãi suất cao nhất là 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương gần 200% một năm.
Hiện ban chuyên án đã phong tỏa 56 tài khoản liên quan để phục vụ điều tra.
Còn tại Hà Tĩnh, Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề, khởi tố 26 đối tượng.
Qua công tác nắm bắt tình hình, lực lượng công an đã đồng loạt bắt giữ.
Mươi đối tượng có liên quan đến đường dây đánh bạc do Nguyễn Vũ Lợi, Võ Thị Linh và Từ Thị Nga.
Chú tại tỉnh Hà Tĩnh cầm đầu.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 63 điện thoại di động, 5 ô tô, 17 thẻ ATM.
Năm máy tính bảng, 6 sổ ghi chép và trên 610 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Theo số liệu thống kê của cơ quan điều tra, mỗi ngày số tiền giao dịch của đường dây này lên đến trên 500 triệu đồng.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, đến nay Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi.
Tố vụ án, khởi tố bị can 26 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Một vụ vận chuyển lâm sản trái phép với số lượng lớn vừa bị tổ công tác công an huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào sáng ngày 15 tháng 12 tại xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát Vĩnh Phúc.
Đang chở số lượng lớn gỗ đã được cắt thành khúc và được ngụy trang cất dấu tinh vi phía dưới các bao tải.
Chứa mùn cưa. Lái xe đồng thời là chủ phương tiện là Lăng Quốc Toàn, chú tại tỉnh Vĩnh Phúc, không xuất trình được các giấy tờ liên quan.
Chứng minh nguồn gốc số gỗ trên. Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc, đưa phương tiện cùng với toàn bộ số gỗ về trụ sở công an để làm rõ.
Qua kiểm đếm sơ bộ xác định, số gỗ trên bao gồm nhiều loại gỗ quý hiếm, có tổng trọng lượng là hơn 8,1 tấn.
Ca mắc covid mười chín ở mức 4 con số và gần một nửa trong số đó được phát hiện là ngoài cộng đồng.
Chính quyền các cấp vẫn đang quyết liệt triển khai các giải pháp để phòng chống dịch nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, như đã đề cập rất nhiều lần, phòng bệnh hơn chữa bệnh, cùng với các biện pháp của chính quyền thì ý thức của người dân.
Vẫn là một liều vaccine vô cùng quan trọng để đẩy lùi dịch bệnh. Nhưng thật đáng buồn là bên cạnh những người chấp hành nghiêm chỉnh.
Các quy định phòng chống dịch thì vẫn còn tồn tại một số, thậm chí là nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động chui.
Bất chấp lệnh cấm của cơ quan chức năng. Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Phút tại phố Triều Khúc, mặc dù đã quá giờ quy định mở cửa của thành phố, nhưng những cơ sở kinh doanh này vẫn đón khách.
Thậm chí còn chưa đảm bảo các quy tắc phòng chống dịch.
Đặc biệt, dọc con phố này, 3 đến 4 nhóm nhân viên của một quán karaoke vẫn ngang nhiên.
Đứng hai bên đường đón khách.
Karaoke là loại hình hoạt động kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín rất cao.
Thế nhưng những cơ sở hoạt động như thế này vẫn lén lút bất chấp quy định cấm của cơ quan chức năng.
Lực lượng công an và cán bộ chuyên môn cũng đã.
Thường xuyên để kiểm tra và giám sát đối với cả những cái quán này rồi.
Nhưng mà có những đôi lúc thì đấy, chúng tôi đã trao đổi từ lúc cái khó khăn ban đầu đấy.
Lực lượng hiện nay trên địa bàn của xã là có 10 gần 20 cái khu mà cách ly phong tỏa.
Cho nên là cái lực lượng để mà chia ra làm nhiệm vụ là có những cái lúc mà nó cũng không thể nào mà tròn được hết.
Khi dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp, sự thiếu ý thức.
Coi thường quy định phòng chống dịch bệnh như một số cơ sở kinh doanh dịch vụ trên.
Tạo ra nguy cơ lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng rất lớn, cần phải được mạnh tay xử lý.
Hà Nội đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch Covid-19, vừa phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Để giữ được thành quả này, ngoài sự cố gắng của các cơ quan chức năng.
Mọi người đều phải có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Đây cũng là liều vaccine cần thiết để hướng tới cuộc sống bình thường mới.
Và ngay sau đây, biên tập viên Thu Trang sẽ cùng quý vị điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, những ngày vừa qua hàng nghìn xe container chở nông sản ùn ứ tại các cửa khẩu ở Lạng Sơn.
Để không xảy ra những trường hợp tương tự, nhiều chuyên gia cho rằng cần có kịch bản xúc tiến xuất khẩu trong bối cảnh mới.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Cụ thể, các cục vụ liên quan cần hỗ trợ các địa phương trong việc tập huấn hướng dẫn và phổ biến các quy định tiêu chuẩn đối với các sản phẩm nông sản xuất khẩu.
Đồng thời các bộ ngành cần có giải pháp hỗ trợ các doanh nghiệp, hợp tác xã của các địa phương để tìm kiếm và kết nối các đối tác, mở rộng thị trường xuất khẩu sang các nước.
Mà Việt Nam đã ký các hiệp định thương mại tự do đã có hiệu lực như EVFTA, CTPP.
Ngoài ra, muốn cạnh tranh, các doanh nghiệp Việt cần liên kết ngày một chặt chẽ với nhau, tạo thành sức mạnh của cộng đồng, đặc biệt là các lĩnh vực quan trọng như phát triển thị phần, vốn và công nghệ.
Thưa quý vị, trên báo Giao thông cho biết, Bộ Tài chính vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và Tổng cục Thuế hướng dẫn người dân doanh nghiệp kê khai đúng giá chuyển nhượng bất động sản.
Đây là biện pháp chống thất thu thuế trong lĩnh vực này.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cơ quan liên quan tăng cường phối hợp, trao đổi, cung cấp thông tin cho cơ quan thuế để quản lý chặt chẽ thuế đối với các hoạt động kinh doanh, chuyển nhượng bất động sản của người dân, doanh nghiệp.
Đối với các tổ chức hành nghề công chứng, các cơ quan nhà nước liên quan phải hướng dẫn người dân, chủ đầu tư dự án bất động sản, doanh nghiệp kinh doanh chuyển nhượng bất động sản kê khai trên hợp đồng công chứng theo giá thực tế mua bán, làm căn cứ.
Tính thuế theo quy định của pháp luật. Các trường hợp chuyển nhượng bất động sản giá kê khai trên hợp đồng thấp hơn giá chuyển nhượng thực tế là hành vi vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý theo quy định.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị cho biết, thời gian qua mặc dù được chính phủ đặc biệt quan tâm nhưng chương trình phát triển nhà ở xã hội ở vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Và trong đó thì vấn đề lớn nhất vẫn là phát triển nhà ở xã hội trên góc độ ưu đãi, xin cho.
Đi ngược với quy tắc của thị trường.
Chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh cho rằng việc xây nhà ở xã hội hiện nay rất khó thực hiện vì giá đất đô thị hiện nay rất cao.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp bất động sản cũng khó tiếp cận được vốn vay ưu đãi để xây dựng nhà ở xã hội.
Giải pháp được các chuyên gia đưa ra là cần phát triển nhà ở xã hội trên quy tắc thị trường với sự hỗ trợ bằng cơ chế chính sách của nhà nước.
Nếu chúng ta xây dựng 10 triệu căn nhà ở xã hội thì sẽ khác với việc chỉ xây dựng được 1 triệu căn.
Vì khi đó sẽ tác động đến giá bán ngay lập tức.
Khi sản phẩm nhiều thì giá bán sẽ bình ổn để phục vụ đúng đối tượng là những người có thu nhập thấp.
Thưa quý vị, từ khi dịch Covid-19 bùng phát đến nay thì Việt Nam đã đưa ra nhiều gói hỗ trợ kinh tế.
Các chuyên gia cho rằng chương trình phục hồi và phát triển kinh tế do Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang dự thảo nên có giải pháp nhằm nắn dòng tiền chảy vào sản xuất.
Thông tin trên báo Tiền Phong.
Bởi việc bơm thanh khoản quá mức đã dẫn tới sự tăng trưởng của các thị trường tài sản, trong đó có chứng khoán.
Hiện tiền trên thị trường rất nhiều, thanh khoản hệ thống ngân hàng luôn dồi dào.
Tiền nhiều cộng với cỗ máy kinh tế chưa thể khôi phục để chạy đã khiến cho thị trường chứng khoán tăng.
Vì vậy, gói kích thích sắp tới phải được thiết kế làm sao để chuyển đổi lượng tiền thực tế đã bơm ra nhưng chưa được sử dụng sẽ quay trở về đúng mục tiêu, đi vào các dự án về hạ tầng an sinh xã hội.
điều này cũng sẽ đáp ứng
Điều này cũng giải quyết được bài toán rủi ro lạm phát.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác sẽ có trong bản tin sáng phương Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, Công an các tỉnh Bình Thuận, Đồng Nai, Đồng Tháp, Trà Vinh đã đồng loạt ra quân.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trực tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Và đợt cao điểm ra quân sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Tại tỉnh Bình Thuận, Đại tá Trần Văn Toản, Giám đốc Công an tỉnh đã chính thức phát lệnh cho toàn lực lượng ra quân.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Các lực lượng tham gia diễu hành qua một số tuyến đường chính trong thành phố Phan Thiết.
Cũng trong thời điểm này, công an các huyện, thị xã, thành phố và 124 xã phường thị trấn trong toàn tỉnh.
Cũng đồng loạt tổ chức ra quân, thể hiện sự quyết tâm thi đua, lập nhiều thành tích mới.
Nhằm góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự trong năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trước tình hình tội phạm bắt đầu hoạt động trở lại sau khi Đồng Nai trở lại trạng thái bình thường mới.
Cùng với đó, an ninh trật tự vào những dịp giáp Tết Nguyên đán tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp.
Do đó, Công an Đồng Nai đã quán triệt các lực lượng bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình ngay tại cơ sở.
Vận động tuyên truyền nhắc nhở nhân dân thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Đồng thời tổ chức đồng loạt ra quân, triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Nhằm phấn đấu duy trì và kéo giảm tội phạm, làm tan rã các băng nhóm tội phạm có tổ chức.
Có biểu hiện hoạt động hiện hành, đồng thời tăng cường đấu tranh triệt phá các đường dây sản xuất.
Mua bán, tàn trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy, triệt phá các tụ điểm ma túy phức tạp.
Và kịp thời xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an tỉnh Đồng Tháp sẽ tập trung lực lượng.
Phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh, chủ động nắm chắc tình hình hoạt động phá hoại.
Khủng bố, bạo loạn, kiềm chế kéo giảm các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Bảo vệ an toàn các mục tiêu trọng điểm, kéo giảm tai nạn giao thông.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông, đua xe trái phép, mua bán pháo, cháy nổ.
Với mục tiêu bảo vệ tuyệt đối an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Lực lượng công an tỉnh Trà Vinh đã tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Tại buổi lễ, Đại tá Trần Xuân Ánh, Giám đốc Công an tỉnh đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Cần huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tổ chức tuần tra khép kín địa bàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Tăng cường kiểm tra quản lý cư trú các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Bảo đảm trực chiến, ứng trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận, giải quyết kiến nghị, tin báo tố giác tội phạm.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Từng cán bộ chiến sĩ quán triệt nội dung công an nhân dân lá chắn thép, phòng chống dịch Covid 19.
Thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Qua công tác trinh sát vào chiều ngày 15 tháng 12, Công an quận Bình Thủy, tỉnh Cần Thơ.
Đã phát hiện một trường hợp vận chuyển hàng trăm bao thuốc lá ngoại nhập lậu. Cụ thể, lực lượng.
Phát hiện một xe ô tô con nhãn hiệu Toyota Vios biển kiểm soát 67A 16914 có biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng lại kiểm tra và phát hiện trên xe cất dấu 960 gói thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Z và Hero.
Qua làm việc, bà Lê Ngọc Thanh sinh năm 1969, ngụ phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Khai nhận là chủ số thuốc lá trên.
Bà Thanh mua của một số người từ biên giới ở Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Sau đó đem về bán lại cho khách hàng tại Cần Thơ và tỉnh Vĩnh Long để kiếm lời.
Hiện công an quận Bình Thủy tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tăng vật và phương tiện.
Để tiếp tục xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Kinh doanh vàng bạc đá quý là một trong những ngành bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Và khi người dân thắt chặt chi tiêu và chi phí thuê mặt bằng trở nên đắt đỏ.
Doanh nghiệp kinh doanh vàng bạc đá quý cần làm gì để thích ứng và phát triển trong thời điểm hiện nay?
Thành phố Hồ Chí Minh là một trung tâm lớn.
Về kinh tế, đầu mối giao lưu và hội nhập quốc tế.
Nên ngành vàng bạc đá quý cũng có nhiều thuận lợi trong quá trình phát triển.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển chung.
Tuy nhiên, từ tháng 5 năm 2021 đến nay, với quy định của Ngân hàng Nhà nước.
không có phép cho doanh nghiệp nhập khẩu vàng nguyên liệu chín mươi chín chín mươi chín
Nên tình hình sản xuất kinh doanh vàng bạc đá quý không thuận lợi.
Giá cả thị trường vàng bạc không bắt nhịp với thị trường thế giới.
Có thời điểm giá vàng trong nước biến động mỗi ngày 5 đến 7 giá.
Chênh lệch từ 200.000 đồng đến 7 triệu đồng một lượng vàng 99.
Bên cạnh đó, thời gian qua, do dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Cũng ảnh hưởng rất lớn đến ngành kim hoàn đá quý.
Thị trường sụt giảm ảnh hưởng trực tiếp đến doanh nghiệp.
Và đặc biệt là người thợ kim hoàn.
Không ít doanh nghiệp kinh doanh vàng, thợ kim hoàn đóng cửa chuyển sang nghề khác.
Đối với ngành kinh doanh vàng trang sức đá quý.
Và cụ thể là về bên cái chế tác thì rất là cần một cái nguồn nguyên liệu.
Với một cái giá thành.
Nó luôn được bình ổn để làm sao mà xây dựng ra được một cái giá bán.
Nó không có cái sự tăng giảm.
Nó sẽ rất là khó khăn cho cái thị hiếu của khách hàng.
Với cái nhu cầu về các vàng nguyên liệu.
Thì cũng rất là cần về cái chính sách của bên nhà nước.
Trong vấn đề về tăng cái hạn mức cho vấn đề về nhập khẩu.
Để giải quyết cái khó khăn đó cho ngành vàng.
Thật sự bây giờ là mình rất là cần nguồn vốn.
Cần nguồn vốn để phát triển thôi.
Vốn làm gì?
Để mình mua vàng nguyên liệu để mình làm cho nó được nhiều.
Nó phát triển mới nhanh được.
Nên nguồn vốn là quan trọng.
Nếu mà được sự hỗ trợ của nhà nước và của chính phủ.
Cái hiệp hội mà được nguồn vốn được tới với các doanh nghiệp như vậy.
Thì mình nghĩ là cứu rất nhiều doanh nghiệp.
Từ các thực trạng trên, các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Kim Hoàng cũng đã cố gắng vượt qua khó khăn.
Bằng cách đầu tư máy móc thiết bị hiện đại.
Sản xuất hàng loạt, giảm chi phí để hạ giá thành.
Đồng thời đẩy mạnh việc thiết lập liên kết.
Giữa các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Để khai thác thế mạnh của nhau.
Và nâng cao chất lượng hiệu quả kinh doanh.
Nhiều phương án được hiệp hội và các doanh nghiệp đưa ra.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Kinh doanh vàng Kim Hoàng.
Có thể bứt phá phát triển trong thời gian tới.
Hiệp hội Kinh doanh vàng Việt Nam.
Cũng đã nhiều lần kiến nghị với nhà nước.
Về một số những cái điểm chính.
Cái nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Từ lâu rồi đó thì nhà nước không có cho phép.
Nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Cái vàng nguyên liệu trong nước.
Được xài hiện nay đó.
Thì cũng từ những cái dàn cũ.
Và một số từ những cái nguồn trôi nổi.
Muốn hoạch định.
Một cái việc mà sản xuất quy mô lớn.
Để mà tiêu dùng trong nước.
Và đặc biệt là xuất khẩu đó.
Thì các doanh nghiệp vàng gặp khó khăn.
Hiện giờ khi tình hình dịch bệnh.
Đã dần được kiểm soát.
Các doanh nghiệp vàng Kim Hoàng.
Trên địa bàn tp hcm.
Cũng đang đẩy mạnh mở cửa.
Đưa ra hàng loạt các sản phẩm mới.
Phục vụ cho mùa mua sắm lớn nhất cuối năm.
Tạo đà phục hồi cho thị trường.
Và phát triển mạnh mẽ trong thời gian sắp tới.
Kính thưa quý vị.
Tiết trời giao mùa kèm theo những đợt mưa ẩm.
Là điều kiện thuận lợi để muỗi.
Truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Và song song với phòng chống dịch Covid-19.
Thì người dân cũng cần trang bị kiến thức.
Và phòng chống các dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm như là sốt xuất huyết.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Theo các bác sĩ.
Những ngày qua, số ca tăng cao gấp 2 đến 3 lần.
So với các tuần trước đó.
Với tỷ lệ bệnh nặng chiếm 25 đến 30%.
Việc nhiều ca bệnh sốt xuất huyết.
Gia tăng khiến số ca nặng cũng tăng theo.
Về dịch bệnh thì.
Dịch bệnh Covid chồng với dịch bệnh.
Sốt xuất huyết là có.
Có thể là do cái.
Người nhà người ta lo lắng.
Người ta sợ, người ta không dám đi khám bệnh.
Trong cái giai đoạn mà con mình nó có sốt á.
Thì tuy là họ có làm test nhanh.
Hoặc là làm các xét nghiệm về Covid âm tính.
Nhưng mà họ vẫn ngại.
Đến chuyện đến bệnh viện dẫn đến cái chuyện là.
Họ nhập viện trễ và trẻ nó nặng.
Và nó có vô sốc.
Hoặc là nó có những biến chứng.
Của sốt xuất huyết.
Trên thực tế, dù đã bước sang tháng 12.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn có những đợt mưa ẩm.
Là điều kiện thuận lợi để muỗi truyền bệnh.
Sốt xuất huyết phát triển. Dù vậy.
Nỗi ám ảnh của đại dịch Covid 19.
Khiến nhiều người dân lo ngại đến bệnh viện.
Khi có dấu hiệu sốt cao.
Con em nó bị sốt thì ngày đầu tiên á, thì em cứ nghĩ là Covid thôi, nên là test Covid thì cũng không có. Khi xong rồi em cứ cho uống thuốc hạ sốt mà nó không hết. Nó.

thì xong rồi

mà nó không có

Có một khoảng thời gian thì bé lại khỏe lại.
Bé khỏe lại bé chơi bình thường.
Thì mình tâm lý mình nghĩ là.
Có thể là bởi cái bị gì đó không bị Covid.
Cũng có thể phát ban hay sốt.
Chưa gây á.
Qua ngày thứ hai.
Ngày thứ ba thì bắt đầu nó nổi lên.
Mình dùng tay mình banh.
Đó.
thì lên bệnh viện

Bệnh viện.
trong cái cuối là hai ngày rưỡi
Ngày rưỡi xong rồi bé xuống đây, giờ bé ổn.
Một trong những.
Sai lầm của người dân khi xuất hiện.
Triệu chứng sốt là nghĩ ngay đến Covid 19.
Sau khi tầm soát âm tính thì chỉ nghĩ đến.
Sốt siêu vi và tự điều trị tại nhà.
Thêm nữa, việc không phát hiện kịp thời.
Các dấu hiệu trở nặng khiến nhiều người.
Nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Những cái sai lầm.
Mà phụ huynh mình hay để ý.
Cái bệnh cảnh của sốt xuất huyết.
Thì là sốt xuất huyết thường nó sẽ sốt liên tục.
Từ 3 cho đến 4 ngày.
Tới ngày thứ tư mình sẽ thấy bé nó bớt sốt.
Lúc đó nhiều phụ huynh người ta nói là.
Không sao, con tôi nó hết sốt rồi.
Tôi có thể để nó ở nhà.
Nhưng mà họ quên mất rằng là.
Nếu như đứa nhỏ nó mệt nhiều hơn.
Nó nôn ói nhiều hơn, nó đau bụng nhiều hơn.
Thì đó là những cái dấu hiệu.
Cảnh báo bệnh sốt xuất huyết nó đang nặng lên đó.
Tốt nhất là nên đi khám.
Để mà mình xác định lại.
Cái tình trạng hiện tại của đứa nhỏ.
Cần thiết thì mình nhập viện.
Cái thứ hai nữa là trong sốt xuất huyết thì nó có cái sốt.
Mọi người hay sử dụng thuốc là.
Paracetamol để điều trị hạ sốt.
Nhưng vẫn có những phụ huynh họ có.
Cái thói quen sử dụng cái thuốc Ibuprofen.
Để mà điều trị hạ sốt giảm đau.
Thì cái Ibuprofen.
Ngoài cái chuyện là hạ sốt, giảm đau.
Nó có một cái tác dụng phụ đáng lo ngại.
Đó là nó gây xuất huyết hệ tiêu hóa.
Mà trong bệnh cảnh của sốt xuất huyết.
Tiểu cầu giảm kèm theo uống thêm cái thuốc đó nữa.
Nó có thể làm cho tình trạng.
Xuất huyết tiêu hóa của bé nó diễn ra.
Cái đó cũng là một cái dấu hiệu nguy hiểm.
Đa số bệnh nhân sốt xuất huyết.
Thường tự khỏi trong vòng 7 ngày.
Tuy nhiên, khoảng 5% bệnh nhân.
Sẽ có biểu hiện nặng, có nguy cơ gây tử vong.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch Covid mười chín.
Đang lan rộng thì các triệu chứng.
Của sốt xuất huyết cần hết sức lưu ý.
Vì có một số triệu chứng rất dễ nhầm lẫn.
Với Covid 19 như sốt, đau mỏi cơ.
Do đó, nhân viên y tế.
Cần khai thác yếu tố dịch tễ cẩn thận.
Đồng thời yêu cầu làm xét nghiệm khẳng định.
Tránh bỏ sót hoặc nhầm lẫn.
Gây ra các hậu quả đáng tiếc.
Chương trình tiếp tục với các tin tức.
Về lĩnh vực giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành công điện.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và lễ hội xuân năm 2024.
Đáng chú ý trong văn bản này.
Là yêu cầu xả trạm nếu xảy ra.
Ùn tắc tại trạm thu phí trong dịp Tết.
Cụ thể, để phục vụ tốt.
Nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm.
An toàn giao thông và phòng chống hiệu quả.
Dịch covid 19 trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và lễ hội xuân năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ.
Kiểm tra chỉ đạo các trạm thu phí.
Tổ chức phân luồng giao thông hợp lý.
Giải tỏa phương tiện, không để xảy ra.
Ủn tắc tại các trạm thu phí.
Chủ động xả trạm, mở barrier để giải tỏa.
Phương tiện khi xảy ra ùn tắc kéo dài.
Nhất là trên các tuyến trục chính ra vào.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến kết nối với các đầu mối giao thông.
Trọng điểm và khu vực tổ chức lễ hội xuân.
Có biện pháp khắc phục kịp thời.
Khi xảy ra sự cố tai nạn.
Đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Phối hợp với các đơn vị chức năng xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm về tốc độ.
Trở quá tải trọng, quá số người quy định.
Tăng giá vé trái quy định.
Thưa quý vị, cũng nhằm giảm thiểu.
Ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Hội đồng nhân dân tp.
Hà Nội vừa thông qua nghị quyết.
Về chương trình mục tiêu giảm.
Ủn tắc tai nạn giao thông.
Trong đó tập trung triển khai đồng bộ.
Nhóm nhiệm vụ và giải pháp.
Điều đáng chú ý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ rà soát.
Xây dựng hoàn thiện các quy hoạch, kế hoạch.
Đề án phát triển kết cấu.
Hạ tầng giao thông vận tải tp Hà Nội.
Huy động mọi nguồn lực đầu tư kết cấu.
Hạ tầng giao thông, tăng diện tích đất.
Phục vụ giao thông, mở rộng và nâng cao.
Chất lượng hiệu quả hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Hạn chế phương tiện giao thông cá nhân.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Đối với công tác đào tạo.
Sát hạch cấp đổi giấy phép lái xe.
Công tác đăng ký đăng kiểm xe cơ giới.
Nâng cao chất lượng phương tiện.
Và người lái xe cơ giới.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong công tác quản lý, điều hành giao thông vận tải.
Từng bước xây dựng hệ thống giao thông thông minh.
Chú trọng tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Về giao thông, nâng cao ý thức.
Cho người tham gia giao thông.
Từng bước xây dựng văn hóa giao thông văn minh.
Theo một thống kê thì hiện vẫn còn hơn 15.
Xe đăng ký kinh doanh vận tải.
Ở thành phố Hồ Chí Minh chưa đổi sang biển số vàng.
Và nếu không thực hiện trước ngày 31 tháng 12.
Những phương tiện này sẽ bị xử phạt.
Từ 2 đến 8 triệu đồng.
Qua rà soát, thành phố Hồ Chí Minh hiện còn khoảng
Trường hợp xe kinh doanh vận tải.
Chưa chuyển đổi sang biển số vàng.
Trong số này có khoảng 10.700 xe.
Không liên lạc được, hơn 4.000 xe.
Đã hết niên hạn. Phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Khuyến cáo người dân nên đổi biển số trước.
Để tránh bị dồn ứ và quá tải.
Đơn vị sẽ vẫn tăng cường nhân lực.
Và làm việc từ thứ hai đến chủ nhật.
Làm cả ngoài giờ hành chính để phục vụ người dân.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Tất cả các trường hợp tham gia kinh doanh vận tải.
Không làm thủ tục cấp đổi.
Sang biển số vàng sẽ bị phạt tiền.
Từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân.
Và từ 4 đến 8 triệu đồng.
Đối với tổ chức.
Tiếp tục thực hiện cao điểm của Bộ Công an.
Tuyên truyền kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở.
Kết hợp sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn về cháy nổ.
Trong những tháng cuối năm.
Công an các đơn vị địa phương đã và đang tăng cường.
Công tác nắm bắt tình hình, quản lý địa bàn.
Kiểm tra hướng dẫn, đồng thời xây dựng.
Và duy trì nhiều cách làm hay sáng tạo.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và trong đó có mô hình gia đình an toàn.
Phòng cháy chữa cháy theo phương châm bốn tại chỗ.
Đang được triển khai rất hiệu quả.
Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sinh sống ở khu tập thể cũ này.
Từ nhiều năm nay.
Những sự cố chập cháy điện ngay sát ngôi nhà của mình.
Khiến bà Lý Thị Miện rất lo lắng.
Hơn 80 tuổi.
Đi lại khó khăn.
Gần đây nhất là sự cố.
Cháy cột điện ngay lối cầu thang bộ duy nhất.
Của khu tập thể khiến cho gia đình bà.
Không thể thoát ra ngoài.
Lúng túng khi xử lý các sự cố cháy nổ xảy ra.
Ngôi nhà chỉ có một lối thoát nạn duy nhất.
Đây chính là nguyên nhân.
Dẫn tới các vụ cháy gây thiệt hại lớn.
Về người xảy ra trong các khu dân cư.
Đặc biệt là các nhà tập thể cũ.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng hộ.
Lực lượng công an cơ sở đã hướng dẫn.
Tuyên truyền các hộ dân mở cửa lồng sắt.
Chuồng cọp như thế này.
Đến nay, trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Đã vận động được gần 1.900 hộ dân.
Mở lối thoát nạn cho ngôi nhà.
cố gắng đảm bảo đội chủ
tại tất cả các khu tập thể cũ
Gia đình khó khăn, Ủy ban nhân dân phường đã hỗ trợ và huy động các nguồn kinh phí.
Đóng góp xã hội hóa để trang bị bình bọt cứu hỏa, cố gắng đảm bảo độ phủ tại tất cả các khu tập thể cũ. Trang bị bình chữa cháy và mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Những việc làm tưởng chừng như đơn giản như thế này.
Lại giúp cho chúng ta có thể thoát nạn.
Nếu như mà có cháy nổ xảy ra.
Đặc biệt là đối với những hộ gia đình.
Có trẻ nhỏ và người già.
Thì việc ưu tiên thoát nạn khi đám cháy xảy ra.
Phải được đặt lên hàng đầu.
Thưa quý vị và các
Sau những tháng năm cống hiến cho Tổ quốc.
Trên các chiến trường.
Những người lính cụ Hồ lại trở về địa phương.
Không ngừng phấn đấu hết mình.
Để đóng góp cho công cuộc xây già làng dựng nước.
Vâng, với phương châm.
Nêu gương tình thương trách nhiệm.
Những năm qua, các thành viên của hội cựu chiến binh.
Phường Tân Thạch, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đã có những hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Giúp đỡ hàng trăm hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn và tích cực đóng góp.
Xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Suốt 5 năm qua.
Những phần quà như thế này.
Vẫn được Hội Cựu chiến binh phường Tân Thạch.
Đều đặn gửi tặng những gia đình khó khăn.
Trên địa bàn luôn gần gũi.
Và sát sao với bà con.
Những thành viên của hội nắm rõ.
Từng hoàn cảnh để có sự hỗ trợ kịp thời.
Trong đó có hai trường hợp.
Hội nhận đỡ đầu thường xuyên.
Với số tiền 200.000 đồng mỗi tháng.
Phải nói rằng việc làm của các.
Bác của Hội Cựu chiến binh phường Thơn Thạnh.
Có ý nghĩa rất lớn.
Đối với những đối tượng được hỗ trợ.
Ví dụ như trẻ em được nhận đỡ đầu.
Rồi xây dựng cái tuyến phố văn minh.
Rồi góp phần làm cho.
Phường Tân Thành nói riêng và thành phố Tam Kỳ.
Nói chung ngày càng xanh sạch đẹp.
Đối với mục tiêu phát triển của thành phố.
Trong những năm đến, trong quá trình thực hiện.
Của Hội Cựu chiến binh phường Thảo Thạnh.
Phải nói hành động của các bác không những.
Có ý nghĩa đối với những đối tượng được trợ giúp.
Đối với những việc làm cụ thể, nó thể hiện được.
Phẩm chất của anh bộ đội Cụ Hồ.
Trong thời chiến thì tham gia bảo vệ.
Giữ gìn Tổ quốc trong thời bình thì góp phần.
Xây dựng quê hương ngày càng bền vững.
Cũng chính nhờ sự gần gũi, sẻ chia chân thành ấy.
Mà các thành viên của hội cựu chiến binh.
Phường Tân Thạch đã nhận được.
Sự tin yêu của bà con nhân dân.
Qua công tác dân vận khéo.
Hội cựu chiến binh đã hỗ trợ.
Cho các địa phương tuyên truyền, vận động.
Và nhận được sự đồng tình cao.
Của người dân trong các chính sách.
Đền bù giải tỏa giúp cho.
Các dự án công trình trọng điểm.
Nhanh chóng được triển khai, góp phần.
Xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Nói chung là tôi cũng.
Được sự vận động của.
Bên hội cựu chiến binh.
Nói chung là tôi cũng đồng tình.
Nhất trí vấn đề đền bù giải tỏa.
Của chính đảng và chính sách nhà nước.
Đề ra với mong muốn là xây dựng.
Thành phố Tam Kỳ khang trang, sạch đẹp.
Với phương châm.
Nêu gương tình thương trách nhiệm.
Những người lính cụ Hồ giữa thời bình.
Vẫn luôn sống tích cực.
Và cống hiến với mong muốn có thể đóng góp.
Dù là những điều nhỏ nhất.
Cho quê hương đất nước.
Những phong trào toàn dân xây dựng.
Đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Đô thị văn minh luôn được.
Hội cựu chiến binh phường Tân Thạch.
Tổ chức một cách sáng tạo, mới mẻ.
Nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình.
Của nhân dân, từ đó góp phần.
Rất lớn, tạo cảnh quan.
Xanh sạch đẹp trên từng tuyến phố.
Tiếp tục phát huy.
Cái truyền thống anh bộ đội Cụ Hồ.
Trong đời thường.
Thì đối với hội viên cựu chiến binh thì.
Cũng phát động phong trào thi đua.
Cựu chiến binh gương mẫu để tiếp tục.
Vận động nhân dân thực hiện tốt cái đường lối.
Chủ trương sách của Đảng xây dựng.
Nếp sống văn minh đô thị và xây dựng.
Cộng đồng dân cư an toàn.
Đùm bọc thân thiết.
Luôn luôn là gần gũi với.
Những nỗ lực đó của hội cựu chiến binh.
Phường Tân Thạch đã được ghi nhận.
Với thành tích 5 năm liền.
Dẫn đầu phong trào thi đua.
Cựu chiến binh gương mẫu.
Và nhiều giấy khen trong học tập.
Và làm theo lời Bác được địa phương trao tặng.
Nhưng có lẽ phần thưởng lớn nhất.
Đối với những người lính cụ Hồ ấy.
Vẫn là sự tin tưởng, yêu thương.
Của nhân dân.
Và được góp phần xây dựng quê hương.
Đất nước giàu đẹp.
Vâng thưa quý vị, dù là.
Thời chiến hay thời bình, những cựu chiến binh ấy.
Vẫn luôn phát huy phẩm chất tốt đẹp.
Của người lính cụ Hồ.
Luôn là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Và những hình ảnh câu chuyện từ.
Tân Thạch, Tam Kỳ, Quảng Nam vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.